Bộ Công Thương đã báo cáo chính phủ và dự kiến giá điện sẽ được điều chỉnh vào cuối tháng 3 năm 2019 với mức tăng là 8,36.
Việc tăng giá điện này sẽ góp phần giải tỏa gánh nặng cho ngành điện trước những áp lực chi phí đầu vào liên tục tăng trong suốt thời gian qua.
Theo cập nhật tình hình thủy văn, mực nước các hồ thủy điện, tiến độ các nhà máy điện theo thực tế đến hết tháng 1 năm 2000.
Và tính toán các chi phí đầu vào của giá điện năm nay đã được Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam thực hiện.
Theo đó, trong phương án giá điện năm 2019 đã đưa thêm các chi phí đầu vào có tác động đến giá điện, bao gồm giá than, khí và thuế bảo vệ môi trường.
Trong năm nay thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã xem xét việc điều chỉnh một số cái loại giá nhiên liệu đầu vào, cụ thể là giá than.
Từ mùng 5 tháng 1 thì Thủ tướng Chính phủ đã cho phép điều chỉnh giá than đợt 1.
Và dự kiến là đồng bộ với việc điều chỉnh giá điện này thì Thủ tướng Chính phủ cũng sẽ xem xét cho phép là điều chỉnh giá than đợt 2.
Các phương án được cân nhắc với mục tiêu là đưa vào dần các chi phí về giá điện còn treo chưa được tính vào giá điện trong các năm trước.
Đồng thời đảm bảo phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội, có xem xét đến tình hình kinh tế vĩ mô.
Bộ Công Thương cũng đã tính đến việc điều chỉnh giá điện sẽ tác động như thế nào đến các mặt hàng có liên quan đầu vào là điện.
Bộ Công Thương cũng đã phối hợp với Tổng cục Thống kê tính toán mấy kịch bản, trong đó có lựa chọn phương án này là cái phương án nó có thể là vừa phù hợp với cả quy định tại quyết định.
Tức là điều chỉnh giá điện theo thị trường, nhưng mà cũng hạn chế cái mức độ ảnh hưởng ở cái mức thấp đến tốc độ tăng trưởng GDP, đến cái chỉ số CPI.
Theo các chuyên gia, việc xem xét tăng giá điện chắc chắn sẽ diễn ra trong năm nay bởi chi phí đầu vào sản xuất điện năng tăng.
Tuy nhiên, cần có lộ trình điều chỉnh giá hợp lý, dài hạn gắn với sự phát triển của thị trường điện cạnh tranh, đảm bảo các yếu tố thị trường, không dồn gánh nặng lên vai người dân và doanh nghiệp. Yếu tố đầu vào nó tăng, cho nên là sớm muộn là cũng phải tăng cái giá điện. Bởi lẽ là điện chúng ta cũng đang bắt đầu thực hiện theo cái cơ chế thị trường rồi, chứ nhà nước không có bao cấp nữa.
Ta biết là điện là một mặt hàng nó mang tính gọi là quốc kế dân sinh, nó đầu vào, nó không riêng đối với người tiêu dùng mà đầu vào của các ngành sản xuất. Cho nên nhà nước cũng đã, tôi nghĩ cũng đã rất là cân nhắc khi mà quyết định tăng giá điện. Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng cho rằng Tập đoàn Điện lực Việt Nam cần tiếp tục minh bạch hóa giá thành sản xuất kinh doanh điện, các yếu tố cấu thành giá điện.
Kể cả vấn đề chi phí đầu vào của sản xuất kinh doanh điện liên quan đến tỷ giá lên đến vài nghìn tỷ đồng bị treo lại trong nhiều năm.